Hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sau 6 ngày làm việc đã thành công tốt đẹp.
Nét mới trong hội nghị lần này là báo chí được tham dự các phiên thảo luận của Trung ương.
Nhờ đó, người dân đã được thông tin kịp thời về chủ trương, giải pháp và các quyết sách quan trọng của Đảng.
Về những vấn đề đang được xã hội quan tâm, tạo cơ sở vững chắc cho sự tin tưởng và kỳ vọng.
Vào những đột phá mới trong thời gian tới.
Sau đây là những tóm lược của truyền hình nhân dân về các vấn đề này.
Trong bài phát biểu khai mạc Hội nghị Trung ương 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Như chúng ta đều biết, cán bộ và công tác cán bộ là vấn đề đặc biệt quan trọng trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Có ý nghĩa quyết định sự thành bại của cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhấn mạnh, cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Vì thế, đề án về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp được Trung ương đưa ra bàn bạc thảo luận đầu tiên.
Và các đại biểu đã đánh giá đây là đề án được chuẩn bị công phu, kỹ càng, bài bản và khoa học.
Đề án là tiền đề quan trọng để tạo nên sự đột phá mạnh mẽ trong công tác cán bộ thời gian tới.
Tôi cho rằng đây là một cái đề án rất là.
Thực ra mà nói thì nếu mà nói rằng cái cần thiết thì tôi nghĩ là hiện nay là cấp bách chứ không phải là.
Cần thiết nữa, rất là cần và cấp bách.
Đối với Đảng ta và đối với xây dựng cái đội ngũ cán bộ, nó có liên quan đến cái sự tồn vong của chế độ.
Thì cho đây là vấn đề cấp bách.
Và tôi cũng rất là đồng tình rất cao ban chỉ đạo và cơ quan soạn thảo, các đồng chí làm rất là công phu, chặt chẽ.
Và cái đánh giá rất là trung thực cái này.
Đặc biệt là cái khuyết điểm mà chúng ta nhìn nhận một cách xác đáng này.
Thì cho rằng cái này là cái cần thiết.
Bởi vì có nhìn nhận đúng thì chúng ta mới có một cái hướng đi và xác định là xây dựng cái đội ngũ cán bộ này.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đưa ra các ý kiến nhằm làm rõ những vấn đề đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gợi mở ra.
Như là cố gắng chỉ ra khâu đột phá là khâu nào, đánh giá cán bộ hay sắp xếp bố trí cán bộ.
Khắc phục tình trạng chạy chức, chạy quyền hay thân quen cánh hẩu.
Chú trọng đặc biệt phẩm chất hay năng lực, hay coi trọng cả hai?
Với tinh thần trách nhiệm cao, các ủy viên Trung ương đã tập trung trí tuệ, đào sâu suy nghĩ.
Đưa ra những kiến giải các mặt hạn chế yếu kém trong công tác cán bộ thời gian qua và đi đến nhận định.
Đánh giá cán bộ đang là khâu khó nhất, yếu nhất trong công tác cán bộ.
Vì thế, cần tập trung đột phá vào khâu yếu khâu kém này.
Tôi đề nghị là thế này.
Cần phải tập trung cho cái nhiệm vụ về đánh giá cán bộ.
Và đặc biệt là đánh giá cán bộ hiện có hiện nay.
Chúng ta xây dựng đội ngũ cán bộ chiến lược không thể là bằng ở một cái nào cả mà.
Phải trên cơ sở đội ngũ thực trạng hiện nay.
Từ cấp huyện đến cấp tỉnh đến cấp trung ương.
Nhưng mà muốn như thế thì phải có cái đánh giá.
Và tôi rất đồng tình là đánh giá theo hướng tiếp cận 360 độ.
Và từ thực tiễn của địa phương của chúng tôi thôi.
Mặc dù chưa làm được gì nhiều nhưng mà có thể nói trên cơ sở lượng hóa.
Bằng một bộ tiêu chí, bằng một phương pháp đánh giá.
Và một cái sự cầu thị trong đánh giá.
Về đổi mới nâng cao chất lượng hiệu quả công tác cán bộ.
Trọng tâm là khâu đánh giá cán bộ.
Đảm bảo xuyên suốt, liên tục, đa chiều, đúng thực chất.
Lấy hiệu quả sản phẩm công việc làm thước đo đánh giá chính.
Việc đánh giá cán bộ luôn là khâu trọng yếu trong các khâu của công tác cán bộ.
Đánh giá cán bộ đúng sẽ là tiền đề quan trọng.
Trong đó chúng ta sẽ triển khai tiếp.
Các bước tiếp theo từ quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng, bố trí.
Luân chuyển, bổ nhiệm, sử dụng.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã cho ý kiến và đề xuất giải pháp.
Có tính khả thi cao nhằm kiểm soát quyền lực.
Nhất là kiểm soát quyền lực người đứng đầu để chống chạy chức chạy quyền.
Và các biện pháp phòng ngừa như bố trí bí thư cấp ủy không phải là người địa phương.
Tăng cường công tác quản lý, kiểm tra giám sát cán bộ.
Hầu hết những vấn đề được coi là nóng, là hạn chế yếu kém.
Là gây bức xúc trong xã hội về công tác cán bộ trong thời gian qua.
Đều được các đại biểu đưa lên bàn nghị sự và đề xuất các biện pháp khắc phục xử lý.
Tất cả đã tạo nên sự tin tưởng và kỳ vọng to lớn.
Là sẽ có bước đột phá mạnh mẽ ở lĩnh vực này trong thời gian tới.
Tôi có một niềm tin là tôi cũng hy vọng là qua cái hội nghị trung ương này.
Chúng ta ban hành được một cái nghị quyết mới.
Mang tính đột phá để chúng ta đào tạo cán bộ trong giai đoạn sắp tới.
Và tôi cũng có niềm tin là thực hiện cái nghị quyết này.
Thì trong giai đoạn sắp tới, chúng ta sẽ có những cái bước phát triển đột phá về công tác cán bộ.
Về đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp, các đại biểu nhận định.
Đề án có cách tiếp cận mới, đồng thời kế thừa những mặt tích cực của chính sách tiền lương.
Trong hơn 30 năm đổi mới, bảo đảm tuân thủ nguyên tắc phân phối theo lao động.
Và quy luật khách quan của kinh tế thị trường.
Lấy tăng năng suất lao động làm cơ sở tăng lương, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Việc thực hiện đề án sẽ tạo sự đột phá trong chế độ phân phối.
Tạo động lực cho người lao động và nền kinh tế nâng cao năng suất chất lượng.
Hiệu quả và sức cạnh tranh.
Giải pháp cơ bản là gắn cải cách tiền lương với đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy.
Của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng hoạt động.
Của các đơn vị sự nghiệp công lập theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6. Thì chúng ta đã đưa ra một cái lộ trình mỗi năm từ nay đến năm 2020, 25, 30 là giảm mỗi năm 10% về cái tổ chức biên chế. Thì nếu cái này mà chúng ta làm đồng bộ, làm được thì chắc chắn vấn đề cải cách tiền lương cũng.
Ta cũng sẽ thuận lợi, nếu không mà cái tiền lương của chúng ta mà nuôi một cái bộ máy, nếu như bây giờ nếu mà thống kê lại tất cả các nước trên thế giới, có lẽ bộ máy của chúng ta có lẽ là cồng kềnh nhất.
Nếu mà chúng ta giải quyết thực sự được câu chuyện này.
Chắc chắn chúng ta sẽ cải cách được chính sách tiền lương.
Tôi cũng thấy trong các cái giải pháp thì về cơ bản là thuyết phục.
Bởi vì theo tôi là đặt các giải pháp này không phải chỉ riêng cái đề án này.
Mà nó phải kết hợp với các cái đề án khác và kết hợp với cái nghị quyết Trung ương.

Thì chúng ta mới nhìn được toàn bối cảnh là cái tính khả thi của đề án này.
Nếu không thì chúng ta rất khó về nguồn tài chính ở đâu.
Cái đấy cũng là cần, nhưng mà nhìn toàn bộ trong cái hệ thống.
Đặc biệt nếu hệ thống chính trị của chúng ta quyết tâm thực hiện được tốt.
Cái nghị quyết 18, 19 của Trung ương 6.
Thì đây cũng là cái nguồn kinh phí rất lớn.
Và cơ cấu lại các nguồn chi và tiết kiệm chi.
Tôi thấy nhiều đồng chí cũng đã phát biểu trong cái Trung ương 6.
Thì chúng ta có cơ sở.
Để chúng ta thực hiện đề án này.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã đề xuất thêm các giải pháp.
Để có thêm nguồn lực cho cải cách chính sách tiền lương như.
Cơ cấu lại thu chi ngân sách, thực hiện khoán quỹ lương cho các cơ quan đơn vị.
Và phải đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Trên cơ sở thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng.
Về cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phát triển kinh tế tư nhân, nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước.
Nội dung thứ ba được Trung ương thảo luận cho ý kiến đó là đề án cải cách.
Bảo hiểm xã hội. Bảo hiểm xã hội là trụ cột chính của hệ thống an sinh xã hội.
Là lĩnh vực rộng lớn nhạy cảm, góp phần quan trọng thực hiện tiến bộ công bằng xã hội.
Trong quá trình phát triển đất nước.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu tập trung làm rõ quan điểm, mục tiêu đổi mới.
Nội dung cải cách, hoàn thiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Và thống nhất cần mở rộng bao phủ bảo hiểm xã hội.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân, tuân thủ nguyên tắc đóng hưởng, công bằng.
Bình đẳng, chia sẻ và bền vững. Cải cách nhưng cần bảo đảm cân đối tài chính bảo hiểm xã hội.
Trong dài hạn, chú ý cả khu vực tư và khu vực công, người đang làm việc và người đã nghỉ hưu.
Nơi có quan hệ lao động và chưa có quan hệ lao động, nhất là đối với nông dân.
Người nghèo, người yếu thế trong xã hội. Cải cách bảo hiểm xã hội phải gắn liền với các việc phát triển kinh tế xã hội. Cái việc này vô cùng quan trọng. Tôi nói điều này. Mà theo chúng tôi đấy, muốn phát triển được bảo hiểm xã hội thì hiện
Chú ý là tạo cái sự cho phát triển kinh tế, đặc biệt là thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 5 về phát triển kinh tế tư nhân.
Tôi cho rằng đây là một vấn đề. Và hiện nay đấy, chúng ta còn khoảng 15,6 triệu là cái số mà hộ kinh doanh cá thể.
Thì cái số này đấy, trong thời gian tới phải tập trung rất cao để phát triển lực lượng cái bảo hiểm xã hội này.
Thì đây là một cái dư địa mà chúng ta phải quan tâm thời gian tới.
Chúng ta phải tăng cái bảo hiểm xã hội bắt buộc lên, tăng về đối tượng, tăng về quy mô.
chứ còn nếu không tăng bảo hiểm xã hội thì chúng ta phải tăng bảo hiểm xã hội

Trong tổng số cái chúng ta có 53 triệu lao động.
Thế mà cái số mà cái bảo hiểm xã hội bây giờ chúng ta chỉ có 13 triệu thôi.
Thế mà lại chỉ có 200.000 người mà bảo hiểm tự nguyện thì tôi thấy là nó quá nhỏ.
Cho nên cái bảo hiểm bắt buộc là phải tăng lên.
Thì chúng ta mới có thể đẩy tới được cái hướng là bảo hiểm toàn dân được.
Một vấn đề đang được người lao động rất quan tâm là độ tuổi về hưu.
Cũng được đưa ra bàn thảo.
Các đại biểu thống nhất nhận định, thực tế tuổi nghỉ hưu của chúng ta hiện thấp nhất trong khu vực.
Ở mức bình quân là 54.
Vì thế, việc tăng tuổi nghỉ hưu bình quân là hợp lý nhưng cần có lộ trình phù hợp.
Cần lưu ý các lĩnh vực lao động đặc thù, độc hại và thực hiện sớm.
Việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu đối với nước ta là cần thiết.
Cần có tầm nhìn dài hạn, cần được thực hiện sớm và thực hiện theo lộ trình.
Không tạo sốc cho thị trường lao động.
Tôi thống nhất nghị quyết của Trung ương.
Quy định về mặt nguyên tắc, lộ trình cụ thể nên giao Chính phủ nghiên cứu.
Trong quá trình sửa đổi Bộ luật Lao động sau này.
Trong các giải pháp thực hiện, nhiều đại biểu lưu ý cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ chủ trương chính sách bảo hiểm xã hội mà tự nguyện tham gia.
Nếu người dân không tự nguyện thì rất khó mà đạt được mục tiêu như đã định.
Như vậy, sau 6 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc.
Các vấn đề đặt ra tại hội nghị trung ương lần này đã được các đại biểu thảo luận kỹ lưỡng.
Và đề ra các giải pháp đột phá, lộ trình thực hiện phù hợp thực tế, có tính khả thi cao.
Đó là cơ sở vững chắc để cán bộ, đảng viên, người dân tin tưởng và kỳ vọng.
Sẽ có những bước đột phá mạnh mẽ ở các lĩnh vực này trong thời gian tới.